Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 đang tiếp tục có những diễn biến phức tạp.
Ngày Quốc tổ Việt Nam toàn cầu năm 2020 sẽ diễn ra theo hình thức trực tuyến.
Ban dự án Ngày Quốc tổ Việt Nam toàn cầu cho biết quyết định hoãn việc tổ chức lễ giỗ tổ tập trung.
Trên môi trường thực tế để chuyển sang tổ chức trên không gian mạng với tên gọi Ngày Quốc tổ Việt Nam.
Toàn cầu online nhân dịp giỗ tổ Hùng Vương mùng 10 tháng 3 âm lịch. Đây là hoạt động thể hiện sự gắn kết.
Tình đồng bào, truyền tải tình yêu thương của bà con xa xứ hướng về quê hương.